Tối qua theo giờ Hà Nội, chính phủ Colombia và lực lượng vũ trang cách mạng FARC đã ký kết thỏa thuận hòa bình mới.
Qua đó hướng đến việc chính thức chấm dứt cuộc xung đột kéo dài nhất trong lịch sử Nam Mỹ.
Dự kiến văn bản thỏa thuận mới sẽ được trình lên Quốc hội để xem xét phê chuẩn.
Văn bản sửa đổi này được ký kết tại Bogota giữa lãnh đạo FARC Rodrigo Londono và Tổng thống Colombia ông Juan Manuel Santos.
Người được trao giải Nobel Hòa bình hồi tháng trước vì nỗ lực nhằm chấm dứt cuộc xung đột kéo dài 52 năm ở Colombia.
Để có được thỏa thuận lịch sử này, chính phủ Colombia và FARC đã thảo luận tại Cuba trong suốt 4 năm qua.
Tuy nhiên, văn bản đầu tiên bất ngờ bị người dân Colombia bác bỏ trong cuộc trưng cầu ý dân hôm 2 tháng 10 do cho rằng nó thiên vị FARC.
Kết quả này đã buộc đại diện chính phủ Colombia và FARC trở lại bàn đàm phán.
Và kết quả một thỏa thuận mới đã được công bố rộng rãi hồi tuần trước.
Đã có quá nhiều đau đớn và nước mắt, đã có quá nhiều đau thương và mất mát.
Cần phải chấm dứt tình trạng này, không phải bằng chiến tranh mà bằng đối thoại văn minh.
Điểm khác biệt lần này là văn bản thỏa thuận mới sẽ được trình lên để tranh luận tại Quốc hội từ ngày 29 tháng 11 tới.
Chứ không đưa ra trưng cầu ý dân nữa. Chính phủ Colombia tin tưởng thỏa thuận này sẽ được Quốc hội thông qua.
Sau khi nghe tất cả các đề xuất và sửa đổi trong thỏa thuận chung với FARC, rõ ràng cách tốt nhất.
Và hợp pháp nhất để ủng hộ thỏa thuận mới này là thông qua Quốc hội, nơi mọi tầm nhìn và quan điểm chính trị đều hiện diện.
Tuy nhiên, phe đối lập do cựu Tổng thống Alvaro Uribe đứng đầu vẫn tiếp tục phản đối văn bản mới này.